Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 đối với 16 tỉnh thành phía Nam.
Bắt đầu từ giờ ngày 19 tháng 7, thời hạn là 14 ngày để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, cùng với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai đã thực hiện bổ sung thành phố Cần Thơ.
Và các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau, Kiên Giang.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội là 14 ngày, thời điểm bắt đầu áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Đối với các tỉnh thành phố bổ sung do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Nhưng không muộn hơn giờ ngày 19 tháng 7.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế thì tỉnh sẽ đón miễn phí công dân người Huế hiện sinh sống và làm ăn học tập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh về quê vào tuần tới.
Tại Quảng Ngãi, nhiều doanh nghiệp cũng đồng hành đón người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Tỉnh sẽ phối hợp với Hội đồng Hương Quảng Ngãi tại thành.
Phố Hồ Chí Minh tổ chức đưa người dân có hoàn cảnh khó khăn về quê tránh dịch.
Trước tiên là tiếp nhận khoảng 400 người dân có hoàn cảnh khó khăn về quê tránh dịch miễn phí.
Dự kiến là chia thành 4 đợt, bố trí ở khu cách ly tập trung do tỉnh quản lý.
Đối với những trường hợp muốn về Quảng Ngãi muốn sử dụng dịch vụ cách ly tập trung.
Tỉnh sẽ tiếp nhận từ 1.500 đến 1.800 người, bố trí cách ly tập trung tại các khách sạn có trả phí.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự trong hai ngày 15 và 16 tháng 7.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai liên tiếp triệt phá hai đường dây ma túy lớn.
Bắt 5 đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 9 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào ngày 16 tháng 7 tại khu vực thôn Napao, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tổ trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng Sùng Phủng và Vàng Trung Khoa cùng chú huyện Mường Khương.
Khi bị tổ công tác phát hiện và ra hiệu lệnh dừng xe, đối tượng ngồi sau là Vàng Trung Khoa đã lập tức bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong bao tải chứa 9 kg ma túy đá.
Cùng lúc đó, hai mũi trinh sát khác cũng đã bắt giữ thành công hai đối tượng trong đường dây là Giàng A Trô.
Chú huyện Simacai và Sùng Xeo Vành, chú tỉnh Thanh Hóa, cùng với số tiền là 1 tỷ 290 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Cũng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa Thị Trá, chú tỉnh Sơn La.
Là đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy thuê từ Sơn La về Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện.
Liên tiếp hai vụ đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá vừa bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ 5 đối tượng.
Tại xã Yến Sơn, công an huyện Hà Trung đã bắt quả tang hai đối tượng đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đều ở xã Hà Lĩnh. Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 5 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật có liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Tiếp đó tại thị trấn Hà Trung, công an huyện Hà Trung đã bắt 3 đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đấu tranh làm rõ từ khi khai mạc giải bóng đá vô địch châu Âu Euro 2020 cho đến khi bị bắt giữ.
Ba đối tượng đã thường xuyên tổ chức đánh bạc với tổng số tiền giao dịch hơn 40 triệu đồng một ngày.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín tại tỉnh Đồng Tháp.
Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Đoàn công tác của chính phủ đã đi khảo sát thực tế công tác triển khai phòng chống dịch tại công ty cổ phần Vĩnh Hoàn và khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Tại buổi làm việc cùng Công an tỉnh Đồng Tháp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý một số vấn đề sau.
Lực lượng công an phải tham gia cùng với các lực lượng có liên quan của tỉnh truy vết điều tra dịch tễ các đối tượng nhiễm và nghi nhiễm.
Công an tỉnh phải đảm bảo an toàn các khu cách ly tập trung, khu điều trị giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Tăng cường bảo đảm kiểm soát và xử lý các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép ở khu vực biên giới, công khai minh bạch tình hình COVID-19 trong cơ quan đơn vị.
Để báo cáo cho Bộ Chỉ huy tiền phương nắm chỉ đạo kịp thời.
Xây dựng phương pháp cách ly các trường hợp nghi nhiễm, các trường hợp nhiễm tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Chủ động giải pháp phòng ngừa cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo điều kiện tốt nhất cho các cán bộ chiến sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã trao tặng 3.000 khẩu trang và một số nhu yếu phẩm khác cho Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 đối với 16 tỉnh thành phía Nam từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2021.
Thời hạn là 14 ngày để phòng chống dịch Covid-19.
Như vậy, sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai thì từ 0 giờ ngày 19 tháng 7, thành phố Cần Thơ, tỉnh Bình Phước, Tây Ninh.
Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Sẽ phải thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền trước khi quyết định việc tiếp tục thực hiện thời gian giãn cách.
Như đã quyết định hoặc kéo dài thời gian giãn cách như các tỉnh thành phố bổ sung nêu trên.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm, không để chặt ngoài lỏng trong.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan trung ương chủ động phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các địa phương.
Để thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ thị mười sáu.
Chú ý đảm bảo nguồn vật tư, trang thiết bị, nhân lực y tế, nhất là đội ngũ y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế.
Đồng thời đảm bảo an ninh, an toàn, an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Không để bất cứ người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu nhu yếu phẩm.
Đặc biệt chú ý nâng cao hiệu quả điều trị, ưu tiên tối đa nguồn lực cho các ca bệnh nặng.
Đối với vấn đề phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 17 tháng 7, tại buổi họp trực tuyến với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đang quan tâm đến công tác điều trị.
Cho các F không nặng để giảm thấp nhất có thể các ca tử vong.
Thời điểm hiện tại, tp hcm có khoảng 306 bệnh nhân Covid 19 đang thở máy.
8 trường hợp can thiệp ecmo.
Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Y tế thành phố đang khẩn trương rà soát quy trình tiếp nhận f.
Đặc biệt là quy trình chuyển ca f từ các khu cách ly tạm thời đến bệnh viện điều trị covid mười chín.
Thực tế, việc tiếp nhận bệnh nhân bị chậm khiến bệnh trở nặng, thậm chí rất nặng.
Theo đó, thành phố đã yêu cầu xây dựng bản đồ các khu cách ly tạm thời.
Ở các quận quyện, các bệnh viện giả chiến điều trị F không triệu chứng hoặc nhẹ.
Các bệnh viện điều trị f triệu chứng nặng và bệnh viện hồi sức tích cực.
Đồng thời ứng dụng để điều phối F và giao trung tâm cấp cứu 115 của thành phố quản lý hệ thống.
Nhằm kịp thời chuyển f tới các bệnh viện điều trị sớm nhất.
Sở Y tế đã có kiến nghị với Ủy ban Nhân dân thành phố, đề nghị Bộ Quốc phòng và báo cáo chính phủ.
Xin thiết lập thêm bệnh viện chữa trị bệnh nhân mắc Covid-19 nặng tại Bệnh viện 175. Bộ Quốc phòng cũng thống nhất chủ trương này. Quý vị thân mến, thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm qua luôn được biết đến với sự yêu thương đùm bọc rất tình người. Trong những ngày căng mình phòng chống dịch bệnh thì điều này lại càng nổi bật hơn nữa. Thấu hiểu những thiếu thốn mà những người đang phải.
bộ quốc phòng cũng thống nhất chủ trương này
Dịch hay là chợ mini không đồng tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tiếp thêm năng lượng.
Để cả xã hội chung tay đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian này.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Điểm bếp thiện nguyện tại Trung tâm Công tác Xã hội Thanh niên này.
Trung bình mỗi ngày nấu 3.000 suất ăn cho các đối tượng là người bị cách ly.
Y bác sĩ tại các bệnh viện giải chiến, khu vực cách ly.
Và các cán bộ chiến sĩ dân quân làm nhiệm vụ tại chốt cách ly kiểm dịch.
Với số lượng như vậy.
Nhu cầu về thực phẩm, lương thực là rất lớn.
Trong khi đó, nguồn cung ứng lại hạn chế do diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Do đó, những chuyến hàng từ thiện của đơn vị này.
Được xem là món quà hết sức thiết thực và vô giá.
Nhiều năm làm công tác thiện nguyện.
Và là một trong những chiến sĩ trong công tác chống dịch.
Nghệ sĩ Quyền Linh chia sẻ.
Đâu đâu cũng có những mạnh thường quân đâu.
Các cơ quan chức năng cũng lo gần như đầy đủ.
Chỉ có một số người gần như là ở.

Thì họ chưa có cái danh sách thôi.
Linh thấy rằng hiện nay thì các cơ quan chức năng không bỏ sót ai cả.
Chính quyền không bỏ sót ai cả.
Và những người làm từ thiện họ cũng không bỏ sót ai cả.
Làng xóm có người dân xung quanh.
Phường xã, có là người dân xung quanh.
Chung cư có người dân xung quanh.
Tất cả những nơi cách ly đều có những người dân xung quanh hết.
Linh chỉ mong một điều rằng là bà con bình tĩnh.
Chắc chắn sẽ có người sẽ đem đến những món quà tặng bà con.
Và chắc chắn rằng thành phố sẽ không để.
Ai đói cả.
Mỗi ngày chúng tôi hỗ trợ tầm khoảng từ 4.500 tới 5.000 suất ăn.
Cái thứ hai, chúng tôi tổ chức hỗ trợ tặng nhu yếu phẩm.
Cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Thì có thể nói là những cái nguồn hỗ trợ này.
Là một cái sự chung tay góp sức.
Rất là kịp thời từ các đơn vị.
Từ các nhà hảo tâm, các nhà mạnh thường quân.
Để có thể giúp chúng tôi.
Trong cái việc thứ nhất là chuyển những thực phẩm.
Hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Hoàn cảnh khó khăn. Thứ hai là chúng tôi biến.
Những cái thực phẩm đó thành những cái suất ăn nóng.
Để tặng trực tiếp cho người dân.
Ở các khu cách ly.
Để có được những nguồn thực phẩm nông sản này.
Tập đoàn Hoa Sen phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm, Trung tâm Công tác xã hội thanh thiếu niên.
Đã xây dựng nên chương trình.
San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch.
Qua đó, ngay trong ngày đầu, chương trình đã trao tặng.
Hơn 21 tấn gạo, 10 tấn rau củ quả.
Và 11 tấn gồm mì.
Và các gia vị thiết yếu.
Đến 7 điểm bếp ăn thiện nguyện.
Công suất hơn 30 suất ăn miễn phí.
Một ngày và 8 điểm phát quà.
Đến với bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Tại thành phố.
Trong thời gian tới, nếu tình hình dịch bệnh.
Vẫn diễn biến phức tạp và trên địa bàn.
Thành phố sinh hoạt của người dân vẫn bị xáo trộn.
Thì tập đoàn Hoa Sen cam kết sẽ hỗ trợ.
Cho các bếp từ thiện.
Trong các đợt hàng tiếp theo.
Để có thể.
Cùng chung tay với cả người dân.
Đẩy lùi dịch Covid-19.
Điểm thực hiện chương trình.
Siêu thị mini không đồng.
Tại nhà văn hóa thanh niên.
Thành phố hoạt động phân chia.
Đóng gói các loại nhu yếu phẩm.
Diễn ra trong không khí rất khẩn trương.
Những gói quà trị giá 0 đồng này.
Sẽ được trao tới tay những người.
Đang phải cách ly theo diện F f1.
Quy định trong thời gian thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phương tiện xe tải phải hạn chế lưu thông.
Nên chiếc xe chuyên dụng này.
Của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở nên vô cùng hữu ích.
Để chung tay cùng Ủy ban nhân dân.
Thành phố ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Chiếc xe này đã đóng thêm vai trò.
Vận chuyển hàng cứu tế.
Tới các điểm đang thực hiện cách ly.
Trong cái tình hình dịch bệnh.
Covid đang diễn ra rất là phức tạp.
Trên địa bàn thành phố.
Thì đoàn phòng cảnh sát đường sắt.
Đã tham mưu và đề xuất.
Thường vụ Đảng ủy ban chỉ phòng.
Trong việc tham gia phối hợp với lại thành đoàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là trung tâm hỗ.
học sinh sinh viên của thành đoàn và nhà văn hóa thanh niên
Để thực hiện các chương trình vận chuyển.
Siêu thị không đồng.
Cũng như là các chương trình vận chuyển hàng hóa.
Thiết yếu đến với lại.
Bà con nơi đang bị phong tỏa.
Ở các địa phương.
Từ truyền thống tốt đẹp lá lành đùm lá rách.
Của dân tộc Việt Nam.
Và với quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Của chính quyền các cấp tại thành phố.
Nhiều doanh nghiệp cá nhân và đồng bào.
Đang đoàn kết cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sẽ không ai bị bỏ lại phía sau.
Và chúng ta cũng tin tưởng.
Dịch bệnh sẽ được kiểm soát.
Sau khi kết thúc giãn cách xã hội này.
Thưa quý vị, lo ngại dịch bệnh Covid-19.
Đang bùng phát mạnh có thể xâm nhập vào doanh nghiệp.
Liên đoàn Lao động huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã tích cực phối hợp với chính quyền.
Các cấp và cơ sở sản xuất kinh doanh.
Triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về công tác phòng chống dịch.
Tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Công ty này có 100% vốn nước ngoài.
Đóng tại địa bàn ấp 5 xã An Phước.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Chuyên sản xuất kinh doanh sản phẩm xe đạp thể thao.
Từ đầu tháng 6 đến nay.
Khi dịch bệnh Covid 19 bùng phát.
Đợt 4 lan mạnh ra nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Ban giám đốc công ty đã tăng cường.
Thêm 10 nhân viên luân phiên thực hiện.
Kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 chặt chẽ.
Tại tất cả các cổng ra vào công ty.
Ban giám đốc công ty rất lo ngại.
Dịch Covid-19 xuất hiện.
Tại công ty nên ban giám đốc.
Đã chỉ đạo toàn thể công nhân.
Lao động và công ty.
Cũng như khách hàng đến giao dịch.
Phải đo thân nhiệt, đeo khẩu trang.
Xuyên suốt trong quá trình làm việc.
Nếu công nhân nào thân nhiệt.
Cao hơn 37,5 độ.
Sẽ buộc trở về.
Cơ sở y tế gần nhất để thăm khám.
Bệnh, tuyệt đối không cho.
Vào công ty cũng như khuyến cáo.
Công nhân lao động không về quê.
Trong tình hình dịch bệnh Covid-19.
Đang diễn biến.
Phức tạp như hiện nay.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của Covid-19.
Thực hiện chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh thì liên.
Đoàn Lao động huyện cũng đã chỉ đạo.
Cho các công đoàn cơ sở.
Phối hợp hỗ trợ với ban giám đốc công ty.
Bên cạnh việc triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch.
Tùy theo điều kiện của doanh nghiệp.
Có thể là bố trí cho người lao động.
Tạm lưu trú tại công ty.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Phối hợp, hỗ trợ và giám sát.
Chủ doanh nghiệp thực hiện tổ chức xét nghiệm.
SARS-CoV-2 cho người lao động.
Tại đơn vị của mình.
Vận động ban giám đốc công ty.
Dành kinh phí để mua vaccine.
Tiêm phòng Covid-19 cho người lao động tại doanh.
Hiện nay công tác phòng chống dịch.
Bệnh covid mười chín trong các doanh nghiệp.
Đóng chân trên địa bàn huyện Long Thành, Đồng Nai.
Đang tiếp tục được huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện.
Và ban quản lý các khu công nghiệp.
Liên đoàn Lao động tỉnh.
Chỉ đạo thực hiện sát sao.
Cùng với xây dựng các phương án cách ly.
Xử lý kịp thời, hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Khi xuất hiện ca dương tính.
Tiếp theo sẽ là một thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, khoảng 3 giờ sáng nay.
Ngày 17 tháng 7.
Tại một cửa hàng bán vé số.
Trên đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ cháy khiến cho tài sản.
Tại đây bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện.
Cửa hàng bán vé số tại địa chỉ 93C.
Tân Kỳ Tân Quý, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú.
Xảy ra hỏa hoạn. Lúc này kiosk.
Khóa cửa nên công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận tin báo.
Đã điều phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi.
Nhiều tài sản bên trong kiosk bán vé số.
Hiện thiệt hại nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Làm rõ trong thời điểm giãn cách xã hội.
Nhiều cửa hàng đóng cửa ngưng hoạt động.
Người dân nên ngắt các thiết bị điện không cần thiết.
Xếp đồ đạc gọn gàng để đề phòng cháy nổ xảy ra.